Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, thứ ba ngày 21 tháng 3 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần tin chính có trong chương trình.
Thủ tướng tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc.
Khoán xe công sẽ giảm số lượng lớn xe biển xanh.
Mô hình nuôi ấu trùng Artemia kết hợp sản xuất muối tại Ninh Thuận.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản, Nga tăng cường quan hệ quốc phòng và củng cố lòng tin.
Đảng Cộng hòa Mỹ đề xuất sửa đổi dự luật chăm sóc sức khỏe.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Yoon Byung Se đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào chiều qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Đi sâu hội nhập quốc tế.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng việc tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược với Hàn Quốc.
Hoan nghênh chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Yoon Byung Se vào thời điểm khởi đầu năm kỷ niệm 25 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng nhận thấy.
Quan hệ hai nước đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Giao lưu tiếp xúc cấp cao được duy trì thường xuyên với các hình thức linh hoạt.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại duy trì tốc độ phát triển nhanh và ổn định.
Duy trì kim ngạch thương mại phát triển ổn định.
Phấn đấu đạt mục tiêu 70 tỷ usd hoặc cao hơn 100 tỷ usd vào năm 2020.
Đề nghị Hàn Quốc tăng cường nhập khẩu các hàng hóa, sản phẩm của Việt Nam.
Có thế mạnh như nông sản, thủy sản.
Nhân dịp này, Thủ tướng trân trọng mời lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc.
Sang dự hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Bộ trưởng Ngoại giao Yoon Byung Se cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp và cho biết.
Trong số quan hệ đối ngoại của Hàn Quốc thì quan hệ song phương với Việt Nam là quan hệ mẫu mực.
Khẳng định với nỗ lực của hai bên, kim ngạch thương mại song phương.
Hoàn toàn có thể tăng lên 100 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Đánh giá hai nước cần chuẩn bị cho giai đoạn 25 năm tiếp theo trong quan hệ song phương.
Đó là tăng cường giao lưu cấp cao giữa hai nước.
Bộ trưởng cho biết, ngay sau khi kết thúc chuyến thăm về nước.
Ông sẽ đốc thúc các bộ ngành Hàn Quốc nỗ lực triển khai tốt đẹp các thỏa thuận mà hai bên đã ký kết.
Khẳng định lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc tham dự hội nghị cấp cao APEC.
2017. Trong những ngày qua, đề xuất khoán kinh phí xe công bắt buộc của Bộ Tài chính.
Cũng như việc áp dụng thí điểm tại thành phố Hà Nội đang được dư luận hết sức quan tâm.
Nếu như việc khoán này được áp dụng rộng rãi, đồng bộ.
Sẽ tiết kiệm cho ngân sách quốc gia hàng chục đến hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Và quan trọng hơn, không chỉ tiết kiệm ngân sách cho quốc gia.
Mà khoán xe công còn góp phần xây dựng hình ảnh người cán bộ giản dị, thân thiện, gần gũi với người dân.
Đây là ba trong số 5 chiếc xe phục vụ công tác chung của Sở Tài chính tp Hà Nội đã được niêm phong.
Đưa về kho đợi thành phố luân chuyển.
Hai chiếc xe còn lại đang chờ đợi làm thủ tục thanh lý.
Hiện Sở Tài chính thành phố Hà Nội không còn xe phục vụ công tác chung khi nhận thí điểm khoán xe công.
Toàn bộ các đơn vị này là sẽ không còn xe ô tô phục vụ công tác nữa, chung nữa, mà tất cả các đối với chức danh mà khi được sử dụng xe công tác chung sẽ thực hiện khoán kinh phí dùng xe, không bố trí xe và sẽ không đầu tư mua sắm xe. Với việc thực hiện thí điểm khoán xe công đối với 8 cơ quan đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã giảm được 45 xe công phục vụ công tác công trung, tiết kiệm được 4 tỷ đồng một năm.
Nếu khoán xe công đưa vào việc thực hiện toàn thành phố Hà Nội vào tháng 10 tới.
Số tiền tiết kiệm cho ngân sách lên tới 50 tỷ đồng một năm.
Và giảm được hơn 400 xe biển xanh phục vụ công tác chung.
Là đơn vị tham mưu cho thành phố Hà Nội khoán xe công, Sở Tài chính khẳng định mức khoán được tính toán bảo đảm công tác hiệu quả và tiết kiệm. Trên cơ sở đó thì đã có tính toán ra cái mức là bình quân là để thực hiện khoán tối đa là 9,3 triệu đồng một tháng, và cái mức khoán này nó đảm bảo là phù hợp với cả mặt bằng về cái kinh phí dùng xe của các cơ.

Và quận huyện và các đơn vị cũng đã có cái tính đồng thuận cao.
Mới đây, Bộ Tài chính đã đề xuất dự thảo quản lý xe công sẽ chuyển từ khuyến khích.
Sang bắt buộc các bộ ngành và địa phương phải thực hiện trong thời gian tới.
Khi thực hiện, ước tính số lượng xe công sẽ giảm hơn 10.500 chiếc.
Và ngân sách mỗi năm dự kiến bớt chi khoảng 3.400 tỷ đồng tiền vận hành số xe trên.
Nếu như mà các đồng chí nhận khoán này thì coi như ta chỉ mất khoảng một nửa chi phí thôi.
Của cái xe là coi như cũng thoải mái.
Coi như là đáp ứng rồi.
Như vậy là cả nhà nước và coi như người nhận khoán đều được hưởng lợi.
Với lợi ích nhìn thấy được từ khoán xe công.
Đề xuất của Bộ Tài chính đã nhận được sự đồng tình từ dư luận.
Các chuyên gia cho rằng đã thực hiện khoán là phải có tính chất bắt buộc.
Tạo hiệu ứng trong xã hội.
Thì tôi nghĩ đây là một hình thức khoán xe là một chủ trương đúng.
Và tôi, cá nhân tôi là rất ủng hộ.
Tuy nhiên để cái chủ trương này mang lại hiệu quả.
Thì chúng ta phải có những.
Cái tiền đề.
những tiền đề đúng
Cái biện pháp đi theo nó.
Cái biện pháp thứ nhất là khi mà chúng ta khoán xe.
Thì chúng ta phải xem xét là cái chi phí tiết kiệm được.
Cái thứ hai nữa là cái tính.
Mang tính chất bắt buộc.
Thì nếu chúng ta đã quyết định như vậy.
Thì tôi nghĩ là cái tính.
Hiệu quả trong các cái.
Văn bản cũng như các cái phương thức điều hành.
Tốt hơn.
Từ việc khoán xe tự nguyện, tới đây.
Tiến tới bắt buộc cho thấy sự quyết liệt.
Của các cơ quan quản lý trong việc siết chặt sử dụng xe công.
Bởi việc khoán xe không đơn thuần.
Là tiết giảm chi phí, tránh lạm dụng.
Tài sản công mà còn góp phần xây dựng.
Hình ảnh người cán bộ thân thiện, gần gũi.
Tiếp tục chương trình với các thông tin kinh tế đáng chú ý.
Chính phủ vừa đồng ý với đề nghị của Bộ Tài chính.
Về việc thí điểm hàng hóa trung chuyển.
Được vận chuyển giữa các cảng biển quốc tế.
Có khu vực trung chuyển áp dụng.
Cho cụm cảng khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Và Cái Mép Thị Vải.
Để xuất khẩu.
Theo đó, trước mắt, thủ tục áp dụng.
Đối với hàng hóa quá cảnh trung chuyển.
Thực hiện theo quy định của Nghị định số 187.
Và Nghị định số 08/2015 NDCP.
Của chính phủ.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp.
Với Bộ Tài chính, các cơ quan liên quan.
Khẩn trương nghiên cứu, sửa đổi, bổ sung.
Quy định về cấp phép quá cảnh trung chuyển.
Hàng hóa thuộc danh mục hàng hóa xuất khẩu.
Nhập khẩu theo giấy phép.
Theo hướng đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Đáp ứng yêu cầu thực tế.
Chính phủ giao Bộ Tài chính hướng dẫn.
Thủ tục hải quan để thực hiện, bảo đảm.
Quản lý chặt chẽ, đồng thời khẩn trương.
Nghiên cứu sửa đổi bổ sung Nghị định số 08/2015 NDCP.
Bảo đảm phù hợp.
Tạo thuận lợi cho hoạt động của doanh nghiệp.
Theo trình tự thủ tục rút gọn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Năm 2017, Quỹ phát triển doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa sẽ triển khai nhiều.
Chương trình hỗ trợ tài chính.
Đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với tổng số kinh phí khoảng 560 tỷ đồng.
Theo đó, Quỹ phát triển doanh nghiệp.
nhỏ và vừa và các ngân hàng.
Nhận ủy thác triển khai chương trình khuyến khích.
Khởi nghiệp sáng tạo và thúc đẩy đổi mới.
Sáng tạo trong doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Với hạn mức chương trình là 100 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 24 tháng.
Mức cho vay tối đa là 10 tỷ đồng.
Chương trình tăng cường hiệu quả.
Hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong ngành nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Hạn mức chương trình này là 180 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa là 18 tháng.
Mức cho vay tối đa là 20 tỷ đồng.
Chương trình tăng cường hiệu quả.
Hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ngành công nghiệp chế biến, chế tạo.
Hạn mức chương trình là 180 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 18 tháng.
Mức cho vay tối đa là 25 tỷ đồng.
Chương trình bảo vệ môi trường.
Nhằm phát triển bền vững.
Hạn mức chương trình là 100 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 24 tháng.
Mức cho vay tối đa là 25 tỷ đồng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng nêu rõ.
Những chính sách ưu đãi chung của các chương trình.
Theo đó, mục đích vay vốn là để đầu tư cơ bản.
Thời hạn vay là 7 năm.
Lãi suất cố định trong suốt thời hạn vay vốn.
Là 7% một năm.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể sử dụng.
Tài sản hình thành từ vốn vay.
Làm tài sản bảo đảm cho khoản vay.
Ấu trùng Artemia mới nở.
Là thức ăn tươi sống.
Lý tưởng dùng trong nuôi trồng thủy sản.
Hơn 3 năm qua, nhờ thực hiện mô hình.
Nuôi Artemia kết hợp sản xuất muối.
Diêm dân tại tỉnh Ninh Thuận.
Đã tăng thêm thu nhập đáng kể.
Qua đó đời sống được cải thiện và nâng cao nhiều.
Xã Phương Hải, huyện Ninh Hải.
Có 150 hộ dân làm nghề muối.
Với 92 hectare.
Đến nay đã có hơn 30 hectare ruộng muối.
Được người dân nơi đây chuyển sang nuôi artemia.
Anh Lê Văn Tư.
Ở thôn Phương Cựu 2.
Xã Phương Hải là một trong những người tiên phong.
Trong thực hiện mô hình sản xuất muối.
Kết hợp nuôi artemia.
Ngoài nguồn thu nhập từ muối.
Mỗi tháng gia đình anh tăng thêm thu nhập khoảng 9 triệu đồng.
Từ 1,5 sào nuôi Artemia. Nhà có diện tích là 6.000 m2, làm muối là 4.500, còn 1.500 là làm ạt. Mà đầu tiên chúng ta muốn làm ạt là chúng ta cải tạo cho sạch ao rồi xong bắt đầu người ta mua trứng về, chúng ta sụp rồi chúng ta thả xuống, làm ao cho sạch sẽ, rồi phơi nắng khoảng 2 ngày, rồi chúng ta thả xuống thả.
Mà từ ngày đầu tiên thả xuống thì con ẹt tí xíu à, nuôi tới 20 ngày, 20 ngày sau mới thu hoạch. Giá bình quân của nó là bữa nay là dao động 90 đến 100 ngàn. Hiện nay mô hình này được nhiều hộ ở xã Phương Hải nhân rộng.
Diêm dân có thể nuôi artemia.
Ở bất kỳ thời điểm nào trong vụ sản xuất muối.
Vì nước biển được bơm vào các ruộng.
Để phơi nắng lộ thiên.
Cho nước biển bốc hơi.
Và nâng dần độ mặn trước khi dẫn vào các ô kết tinh muối.
Luôn có sẵn và thường có độ mặn.
Từ 5 đến 8.
Độ muối nên rất lý tưởng.
Để artemia phát triển trong môi trường nước mặn.
Ở cấp độ đó.
Hiện tại nhu cầu sử dụng artemia.
Làm nguồn thức ăn cho tôm giống.
Từ các trại sản xuất tôm giống rất lớn.
Nên đầu ra của artemia luôn ổn định.
Với giá từ 80 đến 100 ngàn đồng một kg.
Mang lại thu nhập khá cao.
Cho diêm dân sống ở vùng biển.
2 năm gần đây thì ta kết hợp.
Giữa làm muối.
Với nuôi Artemi.
Cái nhu cầu của.
Cái con Artemia nó cần.
Thì hiện nay cái giá ẹt.
Thì nó dao động là 80 đến 100 ngàn một ký.
Cho nên là bà con ta cũng kết hợp là.
ba mươi diện tích
Của cái đồng muối của mình.
Kết hợp để thả nuôi ạt.
Thành công bước đầu của mô hình nuôi artemia.
Kết hợp sản xuất muối tại Ninh Thuận.
Cho thấy sự quyết tâm và chủ động.
Trong chỉ đạo chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Của các cấp chính quyền.
và sự đồng thuận cao của nông dân.
Mô hình không chỉ góp phần nâng cao giá trị sản xuất.
Mà còn mở ra hướng đi mới.
Trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Từ nguồn tài nguyên biển.
Tại Ninh Thuận trong tương lai.
Tại xã Ea Kiết, huyện Chư Nga, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xuất hiện một đàn voi rừng.
Đàn voi này đã tràn xuống khu vực dân cư.
Để tìm kiếm thức ăn.
Tàn phá nhiều diện tích hoa màu.
Khiến người dân khiếp đảm.
Theo một số người dân, từ nhiều ngày nay.
Đàn voi khoảng 5 con về trú ngụ.
Tại khu vực rừng tiểu khu 550.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Buôn Gia Gầm quản lý.
Cứ đến khuya, đàn voi tiến vào các dãy mì.
Vườn chuối của người dân thôn 2.
nằm sát tiểu khu 550 để tìm thức ăn.
Trước tình trạng đàn voi rừng liên tục.
Về khu dân cư để tìm kiếm thức ăn.
và phá hoại cây trồng của người dân.
Ủy ban nhân dân xã Ia Kiết đã phối hợp.
Với hạt kiểm lâm huyện Cư Mờ Ga.
Thường xuyên tuyên truyền, hướng dẫn người dân.
Cách xua đuổi đàn voi trở lại rừng.
Không chỉ tại Đắk Lắk, trong nhiều năm trở lại đây.
Vùng sinh cảnh sống của đàn voi.
Trên các cánh rừng thuộc địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã bị thu hẹp, nguồn thức ăn khan hiếm.
Dẫn đến tình trạng xung đột giữa voi.
Và người dân ngày càng nghiêm trọng.
Voi thường xuyên kéo về phá hoại cây ăn trái.
Tài sản của người dân, đe dọa trực tiếp.
Tính mạng, ảnh hưởng đến đời sống.
Của những hộ dân sống ven rừng.
Thuộc huyện Định Quán, Đồng Nai.
Theo các cơ quan kiểm lâm, voi rừng thường kéo.
Về phá rẫy của dân vào ban đêm.
Khoảng từ 21 h đến 3 h sáng ngày hôm sau.
Đàn voi rừng này có khoảng 12 đến 15 cá thể.
Gồm có cả voi trưởng thành và voi con.
Khi vào rẫy của dân, tổ phản ứng nhanh.
Sẽ xuống hiện trường cùng với người dân.
Sử dụng đèn pha công suất lớn dọi thẳng vào voi.
Sau đó dùng loa, còi, đốt lửa để xua đuổi voi.
Nguyên nhân được xác định là do trước năm 2000.
Vùng hoạt động của voi trên là khoảng 50 hectare.
Nhưng đến nay, vùng hoạt động của voi rừng.
Chỉ vào khoảng 34 hectare.
Dẫn đến tình trạng voi thiếu dần vùng sinh cảnh sống.
Nên phải kéo đến gần các cánh rừng giáp khu dân cư.
Nhận được tin báo của quần chúng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Sông Hinh.
Phối hợp hạt kiểm lâm Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Mới đây đã tổ chức truy đuổi một xe tải.
Số lượng lớn gỗ trái phép trên tuyến quốc lộ 29.
Theo hướng từ thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh.
Về thành phố Tuy Hòa.
Phát hiện bị truy đuổi, tài xế xe tải.
Đã cho xe chạy hết tốc độ.
Vừa điều khiển thùng xe ben đổ gỗ xuống đường.
Nhằm ngăn cản lực lượng chức năng rồi bỏ trốn.
Tại hiện trường từ km 66 + 700 đến km.
66 500 trên tuyến quốc lộ 29 đoạn qua xã Sơn Giang, huyện Sông Hinh.
Lực lượng chức năng đã thu gom 19 lóng gỗ hộp.
Từ nhóm 5 đến nhóm 7 với khối lượng 6,6 mét khối.
Số lượng gỗ quá lớn lại nằm rải rác trên đường.
Hạt kiểm lâm huyện Sông Hinh phải huy động người dân.
Tại chỗ dọn dẹp, đưa gỗ vào lề đường.
Để bảo đảm an toàn cho người.
Và phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.
Hiện toàn bộ số gỗ nói trên đang.
Tạm giữ tại trạm kiểm lâm xã Sơn Giang để điều tra xử lý. Trong phần tiếp theo của chương trình, 62.000 học sinh Hà Nội tập dượt trước khi thi Trung học phổ thông quốc gia. Kazik, người góp công đầu tôn vinh hai di
Kỳ thi này chủ yếu là để học sinh tập dượt.
Làm quen với kỳ thi vào cuối tháng 6 tới.
Điểm số tùy nhà trường có thể quyết định lấy hoặc không.
Sau khi có kết quả khảo sát.
Các tổ chuyên môn sẽ phải điều chỉnh.
Để có hình thức ôn tập phù hợp cho học sinh.
Cũng như việc tư vấn cho học sinh.
Chọn ngành, chọn trường trong kỳ tuyển sinh sắp tới.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với câu lạc bộ truyền thống Thành đoàn.
Tổ chức lễ khánh thành giai đoạn 1 công trình lưu niệm.
Vùng căn cứ kháng chiến miền Đông Nam Bộ.
Thuộc Đoàn Thanh niên Nhân dân Cách mạng Việt Nam.
Khu đoàn Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Công trình được xây dựng trên diện tích gần 4.750 m hai.
Nằm trong khu di tích lịch sử địa đạo Tam Giác Sắt.
Được nhà nước xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Dự án được chia làm hai.
Giai đoạn với tổng kinh phí 2 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 được khởi công thực hiện.
từ tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Sau gần 5 tháng thi công.
Đến nay giai đoạn 1 đã hoàn thành.
Với các hạng mục chính.
Trồng tái tạo rừng, đắp đồi và đặt bia lưu niệm.
Với ngọn đồi cao 4 mét.
Với kinh phí hơn 800 triệu đồng.
Dự kiến giai đoạn 2 sẽ thực hiện.
Các hạng mục khu sinh hoạt dã ngoại.
Khu nghỉ ngơi và các hạng mục khác.
như tròi lá, mô phỏng hố bom.
Với kinh phí khoảng 1,2 tỷ đồng.
Nhân dịp này.
Thành đoàn đã trao bảng tượng trưng.
Xây dựng hai căn nhà tình nghĩa.
Cho các gia đình có công với cách mạng.
Tại xã An Tây, huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Với số tiền 90 triệu đồng.
Ngày 19 tháng 3 năm 1997.
Kiến trúc sư người Ba Lan.
Tên gọi thân mật là Kazik.
Đã đột ngột ra đi tại Huế.
Khi đang trùng tu thế miếu.
Bằng tài năng và tinh thần cống hiến.
Không vụ lợi.
Kiến trúc sư Kazik đã cứu vãn được.
Nhiều công trình kiến trúc cổ.
Ở miền Trung Việt Nam.
Đặc biệt là di tích Trăm Mỹ Sơn.
Và đô thị cổ Hội An.
Chính những bài viết đầu tiên giới thiệu.
Về giá trị vô giá của di tích Mỹ Sơn.
Và quần thể kiến trúc Hội An.
Trên các tạp chí quốc tế.
Đã góp phần bảo tồn và tôn vinh.
Giá trị di sản văn hóa thế giới như ngày hôm nay.
Họa sĩ Nguyễn Thượng Hỷ.
Là người đã gắn bó với kiến trúc sư Kazik.
ngay từ những năm một nghìn chín trăm tám mươi
1980 trong chương trình hợp tác trùng tu.
Các di tích Chăm giữa Việt Nam và Ba Lan.
Trong đó trọng tâm là Mỹ Sơn.
Ngày ấy quần thể kiến trúc Mỹ Sơn.
Chỉ là những đống đổ nát và đầy rẫy bom mìn.
Bất chấp tất cả, kiến trúc sư Kazik.
Đã ăn nằm với Mỹ Sơn.
Suốt 12 năm trong đói, đau, thiếu thốn.
Và cô đơn để cứu vãn.
Tháp Chăm ở Mỹ Sơn.
Nhiều công trình kiến trúc còn giữ được.
Tính chân xác cho đến hôm nay.
Cái gờ các cái trụ.
Thì ông không chạm trổ gì đó.
Ông sẽ dừng thôi.
Ông xếp gạch có cái trụ thôi.
Còn các cái gờ chi tiết ở trong đó.
Thì ông chạm.
Bởi vì không làm giả.
Và những cái làm giả đôi khi có thể không đúng.
Cho nên là luôn luôn cố gắng là.
Giữ lại tính chân xác.
Của các cái yếu tố gốc của kiến trúc.
Càng nhiều càng tốt.
Mặc dầu Mỹ Sơn nó đã được biết.
Đến từ đầu thế kỷ 20.
Tất cả những nhà nghiên cứu trên thế giới họ.
Về Đông Nam Á họ đều biết Mỹ Sơn qua sách vở.
Đó, nhưng cái sự tàn phá nó nặng nề quá.
Thì ông.
Đóng góp lớn nhất của ông là ngay sau chiến tranh.
Cũng đã xuất hiện.
Cái việc trùng tu tháp Chăm.
Ba Lan hợp tác với Việt Nam trước đây.
Cái dự án có hiệu quả nhất.
Đã qua mấy chục năm.
Mà những ngôi tháp.
Mà được kiến trúc sư.
Cùng với các chuyên gia Việt Nam.
trong thập niên tám mươi

hẹn gặp lại
trong các tập tiếp theo
hẹn gặp lại
tập tiếp theo
Kazik tình cờ đến Hội An.
Và sửng sốt trước vẻ kiều diễm.
Của một đô thị cổ.
Đang bị quên lãng.
Ông đã đo đạc nghiên cứu.
Lập hồ sơ.
Về các ngôi nhà cổ.
Cũng như không gian phố cổ.
Kazik đã làm tất cả các công việc ấy.
Một cách say sưa và tự nguyện.
Những bài báo đầu tiên.
Đăng tải lần đầu trên các tạp chí quốc tế.
Đã gây sửng sốt giới nghiên cứu.
Về sự phong phú của các thể dáng kiến trúc.
Sự hoàn hảo của nghệ thuật chạm khắc.
Trong các di tích kiến trúc ở phố cổ Hội An.
Đây chính là cơ sở để bảo vệ.
Và tôn vinh di sản văn hóa thế giới.
Đô thị cổ Hội An sau này.
Đến Việt Nam.
Và trụ lại ở đây.
Hòa đồng với chúng ta.
Chia ngọt sẻ bùi với chúng ta.
Cái đó là cái.
Chỉ ở cái góc độ.
Một cái người chuyên môn.
Mà có thể nói là.
Luôn luôn đầy ắp.
Những cái nghĩa tình.
Cái tình bè bạn.
mười bảy năm gắn bó
Và nằm lại với đất nước Việt Nam.
Tài năng, tâm đức, sự hy sinh.
Của cố kiến trúc sư Kazik là bài học lớn.
Nhắc nhở chúng ta về sự tôn trọng.
Các giá trị lịch sử và ứng xử văn minh.
Với các di sản văn hóa của nhân loại.
Tác giữa Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và Tổng công ty Hàng không Việt Nam diễn ra vào chiều qua tại Trung tâm Hội nghị thành phố Hải Phòng. Theo đó, Vietnam Airlines phối hợp và hỗ trợ thành phố Hải Phòng trong thực hiện.

và củng cố lòng tin
Đẹp đầy tiềm năng, con người thân thiện và nhiều chính sách ưu đãi của thành phố Cảng Hải Phòng tới bạn bè và đối tác quốc tế, đồng thời cũng là dịp để quảng bá hình ảnh, sản phẩm, dịch vụ ngày càng tiện lợi, phong phú của Vietnam Airlines. Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản, Nga tăng cường quan hệ quốc phòng và củng cố lòng tin. Đảng Cộng hòa Mỹ đề xuất sửa
Nhật Bản và Nga đã nhất trí.
Tiếp tục hợp tác quốc phòng.
Và xây dựng lòng tin lẫn nhau.
Để giải quyết mối đe dọa tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Cũng như các vấn đề an ninh khác.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh.
Nhật Bản đang cố gắng đạt được bước đột phá.
Trong bất đồng chủ quyền với Nga.
Liên quan tới quần đảo tranh chấp ngoài khơi Hokkaido.
Mà Tokyo gọi là vùng lãnh thổ phía Bắc.
Còn Moscow gọi là quần đảo Nam Kuril.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung.
Sau cuộc đối thoại an ninh 2+2.
Giữa các bộ trưởng quốc phòng và ngoại giao.
Hai nước ở Tokyo.
Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Fumio Kishida cho biết.
Cuộc đối thoại không những góp phần xây dựng lòng tin.
Mà còn góp phần vào sự ổn định và hòa bình trong khu vực.
Ngoài ra, hai bên đã nhất trí thảo luận chặt chẽ.
Nhằm đạt được sự tiến bộ trong các cuộc đàm phán song phương.
Nhằm tiến tới ký kết hiệp ước hòa bình.
Sau chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Về vấn đề Triều Tiên.
Hai bên cũng đã nhất trí kêu gọi Bình Nhưỡng.
Ngừng chương trình phát triển hạt nhân và tên lửa của nước này.
Tuân thủ các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, Nhật Bản và Nga vẫn bất đồng về nhiều vấn đề.
Như việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó có Nhật Bản.
Cũng như việc Nga tiến hành hiện đại hóa quân đội.
Trên quần đảo tranh chấp ngoài khơi Hokkaido.
Hôm qua, Chủ tịch Shin Dong Bin của tập đoàn Lotte Hàn Quốc.
Cùng với bốn thành viên khác trong gia đình của ông.
Đã có mặt tại tòa án quận trung tâm Seoul.
Vì nhiều cáo buộc tham ô, gian lận và trốn thuế.
Đây là một sự kiện hiếm có tại Hàn Quốc.
Khi các thành viên chủ chốt trong gia đình.
Một tập đoàn kinh tế lớn phải cùng nhau ra tòa.
Ngoài Chủ tịch Shin Dong Bin.
Còn có người anh trai.
Kiêm cựu phó chủ tịch công ty Lotte Holding.
Ông Shin Dong Chu.
Và người cha 93 tuổi của ông.
Cũng là người sáng lập ra tập đoàn Lotte Shin Kuk Ho.
Bị cáo buộc tham ô và lợi dụng lòng tin.
Bên cạnh đó, chị gái của Chủ tịch Shin.
Là bà Shin Young Cha.
Và mẹ kế là bà Seo Mi Kyung.
Bị cáo buộc trốn thuế.
Trước tòa án và sự có mặt của giới truyền thông.
Chủ tịch Shin Dong Bin.
Người bị cáo buộc.
Tham ô 50 tỷ won.
Và gây thất thoát 175 tỷ won.
Của tập đoàn Lotte.
Đã ngỏ lời xin lỗi vì đã gây ra lo ngại cho nhiều người.
Đồng thời cam kết sẽ hợp tác với giới chức.
Trong suốt quá trình xử án.
Ngoài vụ án này, tập đoàn Lotte còn đang phải đối mặt.
Với những cáo buộc hối lộ.
Liên quan đến cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Được cho là đã quyên tặng một khoản tiền lớn.
Cho hai quỹ do người bạn thân của bà Park Geun-hye.
Là bà Choi Soon Sin điều hành.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Paul Ryan.
Người đỡ đầu luật chăm sóc sức khỏe của Mỹ.
Gọi tắt là AHCA.
Của Đảng Cộng Hòa.
Vừa tuyên bố sẽ cân nhắc sửa đổi một số điều khoản.
Nhằm đáp ứng quyền lợi của người cao tuổi Mỹ.
Và người nghèo.
Động thái này được nhìn nhận là nhằm lôi kéo.
Sự ủng hộ của giới nghị sĩ.
Từng tuyên bố không thông qua AHCA.
Trong trường hợp dự luật này.
Không có điều chỉnh hợp lý.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Paul Ryan cho biết.
Bà lãnh đạo Hạ viện đang nỗ lực.
Có sự điều chỉnh nhằm xoa dịu.
Về mối lo ngại những tác động của dự luật.
Trong trường hợp có hiệu lực.
Lần điều chỉnh này mang lại nhiều quyền lợi cho người dân Mỹ.
Thu nhập thấp ở độ tuổi từ 50 đến 64.
Và đề xuất nới rộng khoản tín dụng thuế.
Cho việc mua bảo hiểm y tế.
Dành cho những người cao tuổi.
Bên cạnh đó, các nghị sĩ của Đảng Cộng hòa.
Đề xuất cho phép chính quyền của các bang.
Áp dụng yêu cầu về việc làm.
Đối với những người khỏe mạnh tham gia bảo hiểm.
Đồng thời cho phép chính phủ liên bang.
Chủ động cắt giảm các khoản trợ cấp.
Cho chương trình bảo hiểm y tế Medicaid.
Tại các bang.
Tuy nhiên, tình hình đang trở nên khó khăn.
Khi có tới 40 hạ nghị sĩ Cộng hòa.
Phản đối văn kiện này.
Theo giới quan sát.
Triển vọng của AHCA tại Thượng viện.
Được dự đoán là không khả quan.
Dù phe Cộng hòa chiếm đa số ghế trong Quốc hội.
Cuộc họp Ủy ban Thường trực nguồn nước.
Sông Ấn, gọi tắt là PIC.
Hôm qua đã khai mạc tại Pakistan.
Dự kiến trong cuộc họp 2 ngày.
Các quan chức Ấn Độ và Pakistan.
Sẽ thảo luận về những vấn đề liên quan.
Đến tranh chấp nguồn nước sông Ấn.
Giữa hai quốc gia.
Tại cuộc họp.
Pakistan đã nêu quan ngại.
Về ba dự án thủy điện Ấn Độ.
Đang được xây dựng trên các con sông.
Chảy tới nước này.
Gồm dự án Pakudu trên sông Chenan.
Với công suất lên tới 1 MW.
Dự án Mia trên sông Mianala.
Với 120 MW.
Dự án hạ lưu Kanai Nala.
Với 43 MW.
Phía Pakistan cho rằng.
Việc triển khai các dự án thủy điện.
Trên phạm vi hiệp ước chia sẻ nguồn nước sông Ấn.
Được hai bên ký kết vào năm 1996.
Tranh chấp nguồn nước giữa Ấn Độ.
Và Pakistan đã leo thang căng thẳng.
Trong vài tháng qua.
Sau khi Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Cảnh báo có thể xem xét lại hiệp ước.
Chia sẻ nguồn nước sông Ấn.
Và chặn nguồn nước chảy vào Pakistan.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước tiếp tục đi xuống.
Do liên quan đến tranh chấp biên giới.
Và gia tăng hoạt động của các tổ chức khủng bố.
Tại các thành phố ở Malaysia.
Vỉa hè được quy định là nơi dành cho người đi bộ.
Quy định này đã được luật định.
Một cách rõ ràng.
Bất kể ở trung tâm hay ngoại ô.
Người dân Malaysia cũng nghiêm chỉnh chấp hành quy định này.
Dọc các đường phố.
Tại trung tâm thủ đô Kuala Lumpur.
Khó có thể nhìn thấy cảnh hàng quán.
Bàn ghế hay hàng hóa bày ra vỉa hè.
Bất kể thành phố đông đúc và sầm uất.
Đến những con phố nhỏ.
Người đi bộ luôn có chỗ dành cho riêng mình.
Ở những con phố có cửa hàng kinh doanh ăn uống.
Cũng hiếm thấy có hiện tượng bàn ghế.
Hay biển hiệu bày ra vỉa hè.
Việc kinh doanh chỉ được tiến hành trong phạm vi diện tích.
Thuộc sở hữu của chủ cửa hàng.
Tại các khu vực nằm xa trung tâm.
Hoặc vùng ngoại ô của thủ đô Kuala Lumpur.
Người dân cũng rất nghiêm túc.
Thực hiện quy định về việc sử dụng vỉa hè.
Một số ít những hộ kinh doanh ăn uống.
Được cho phép kê bàn ghế ra ngoài vỉa hè.
Phải tuân thủ nghiêm ngặt quy định của các cơ quan chức năng.
Trong bất cứ trường hợp nào.
Các hộ kinh doanh đều phải dành đủ lối đi.
Cho người đi bộ.
Nếu có phản ánh từ người đi bộ.
Chính quyền sẽ phạt và xử lý nghiêm khắc.
Bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Xin được tạm dừng tại đây.